Thông tin liên quan đến vụ giám đốc người Trung Quốc sát hại nữ kế toán vì nghi ngờ nạn nhân chiếm đoạt tài sản.
Sau quá trình điều tra, cơ quan điều tra công an tỉnh Bình Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Giang Jong Hu là giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn Vinh Nhuận, phường Khánh Bình, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Để điều tra về tội giết người.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận nguyên nhân dẫn đến vụ án mạng là do Giang Jong Ho nghi ngờ nữ kế toán chiếm đoạt tài sản công ty.
Sau thời gian nghỉ Tết năm 2023, Yang Jong Ho trở lại Bình Dương, phát hiện kho hàng bị thất thoát rất nhiều.
Bên cạnh đó, người này phát hiện nữ kế toán lập ra công ty khác có tên tương tự như tên công ty mình.
Do đó cả hai xảy ra mâu thuẫn dẫn đến giết người.